Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre, Tòa án Nhân dân tỉnh Ninh Thuận, Cục Thuế tỉnh Lâm Đồng, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Quảng Nam, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Thanh tra Bộ Công an, Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Chu Đông, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào chị Diệp Vân, chào quý khán giả truyền hình.
Thưa luật sư, khán giả Đỗ Thị Mị tại tỉnh Hà Nam có hỏi khi nào thì chủ đầu tư được thuê tư vấn quản lý dự án? Điều kiện năng lực tư vấn quản lý dự án đối với công trình cấp 4 như thế nào?
Đối với việc tư vấn quản lý dự án một công trình cấp 4, giám đốc công ty ký chức danh giám đốc quản lý dự án có cần phải có chứng chỉ hành nghề quản lý dự án hay không?
Hay chỉ cần chứng chỉ bồi dưỡng nghiệp vụ quản lý dự án hoặc bồi dưỡng giám đốc quản lý dự án.
Nếu được làm tư vấn quản lý dự án mà chưa đủ năng lực thì có được liên danh tư vấn quản lý dự án với một công ty khác đủ năng lực hay không?
Câu hỏi của bà Mị được quy định tại khoản 3, điều 62 Luật Xây dựng năm 2014.
Chức tư vấn quản lý dự án phải đáp ứng các điều kiện theo quy định tại khoản 30 điều 1 Nghị định số 100 NĐ-CP ngày 16 tháng 7 2018 của Chính phủ.
Về sửa đổi, bổ sung, bãi bỏ một số quy định về điều kiện đầu tư kinh doanh thuộc các lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ Xây dựng.
Cá nhân đảm nhận chức danh giám đốc quản lý dự án phải có chứng chỉ hành nghề quản lý dự án theo quy định.
Tại khoản 13 điều 1 Nghị định số 100 20.

Về sửa đổi, bổ sung, bãi bỏ một số quy định về điều kiện đầu tư kinh doanh thuộc các lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ Xây dựng.
Theo quy định của pháp luật về đấu thầu thì từng thành viên liên doanh, liên danh phải đáp ứng điều kiện năng lực đối với phần công việc mà thành viên đó đảm nhận.
Do đó, khi chưa.
Đủ điều kiện năng lực thì không được tham gia liên danh để thực hiện công việc.
Khán giả Phan Thị Sứ ở tỉnh Hà Tĩnh hỏi, bà Sứ có chồng tên là Phạm Bá Dịnh, là thương binh hạng 3 trên 4.
Tháng 7 năm 2004, ông Dịnh nghỉ hưu trước tuổi, có 20 năm một tháng đóng bảo hiểm xã hội.
Từ tháng 5 năm 2006, ông được cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng. Ông Dịnh qua đời vào tháng 12 năm 2007.
Bà Sứ làm thủ tục hưởng trợ cấp tử tuất hàng tháng tại Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Tĩnh.
Nhưng được trả lời, chồng của bà thuộc đối tượng hưởng chế độ theo Nghị định 09/1998 NDCP nên bà không được hưởng chế độ tử tuất hàng tháng.
Bà Sứ hỏi, bảo hiểm xã hội trả lời như vậy có đúng hay không, thưa luật sư?
Câu hỏi của bà Phan Thị Sứ quy định tại Điều 4, Điều 5 Nghị định số 09 ngày 23 tháng 1 năm 1998 của Chính phủ sửa đổi bổ sung Nghị định số 50 ngày 26 tháng 7 năm 1995 của Chính phủ về chế độ sinh hoạt phí.
Đối với cán bộ xã, phường, thị trấn thì cán bộ xã, phường, thị trấn khi nghỉ việc được hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng, khi chết người lo mai táng được nhận tiền mai táng.
Tuy nhiên, Nghị định số 09 NDCP không quy định thân nhân của đối tượng này được hưởng chế độ tử tuất hàng tháng.
Đối chiếu với quy định nêu trên, nếu chồng bà thuộc trường hợp được hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng theo quy định của Nghị định số 09.
Nêu trên mà chết vào ngày 10 tháng 12 năm 2015 thì thân nhân không được hưởng trợ cấp tuất hàng tháng là đúng quy định.
Thưa luật sư, khán giả Nguyễn Thu Minh ở tỉnh Yên Bái là công chức văn phòng của một xã, hưởng hệ số lương 2,3.
Hiện cơ quan phân công bà kiêm nhiệm chức danh không chuyên trách văn phòng cấp ủy.
Bà Minh hỏi bà có được hưởng thêm phụ cấp kiêm nhiệm hay không?
Nếu được thì quy định ở văn bản nào?
Phụ cấp kiêm nhiệm là bao nhiêu?
Theo khoản 1, điều 10 Nghị định số 92 ngày 22 tháng 10 năm 2009 của Chính phủ về chức danh, số lượng, một số chế độ, chính sách đối với cán bộ, công chức ở xã, phường, thị trấn và những người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã.
Quy định cán bộ công chức cấp xã kiêm nhiệm chức danh mà giảm được một người trong số lượng quy định tối đa.
Tại khoản 1 điều 4 nghị định này, kể từ ngày được cấp có thẩm quyền quyết định việc kiêm nhiệm thì được hưởng phụ cấp kiêm nhiệm bằng 20% mức lương hiện hưởng cộng phụ cấp chức vụ lãnh đạo, phụ cấp thâm niên vượt quá khung và hệ số chênh lệch bảo lưu nếu có.
Trường hợp kiêm nhiệm nhiều chức danh, kể cả trường hợp bí thư cấp ủy đồng thời là chủ tịch Hội đồng Ủy ban nhân dân cũng chỉ được hưởng một mức phụ cấp kiêm nhiệm bằng 20%. Nghị định số 92 không quy định chức danh cán bộ công chức cấp xã được hưởng phụ.
Kiêm nhiệm khi kiêm chức danh người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã. Do vậy, đối với trường hợp của bà Minh là công chức văn phòng thống kê kiêm nhiệm chức danh văn phòng cấp ủy là chức danh không chuyên trách ở xã.
Nên không thuộc đối tượng được hưởng phụ cấp kiêm nhiệm.
Theo quy định tại Nghị định số 92/2009 NDCP của Chính phủ.
Vâng, xin cảm ơn luật sư ạ.
Bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập hộp thư đã trình phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Vừa qua, trong những ngày triều cường, người dân đã ghi lại hình ảnh nhiều tuyến đường.
Thuộc địa bàn quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Bị ngập nặng vào buổi sáng và chiều tối.
Thêm vào đó, mưa kéo dài cả ngày dẫn đến việc các phương tiện lưu thông trên đường gặp nhiều khó khăn.
Nhiều tuyến đường tại các quận nội ô thành phố Cần Thơ tiếp tục bị ngập sâu.
Đe dọa đê bao bảo vệ vườn cây ăn trái, các cồn trên sông Hậu.
Theo ước tính của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Mức độ rủi ro thiên tai do triều cường có khả năng đạt cấp độ 3.
Đề nghị cơ quan chức năng tại Cần Thơ có biện pháp phòng, tránh, bảo đảm an toàn cho người dân.
Tổ chức tuần tra, kiểm soát, đảm bảo an toàn giao thông tại khu vực bị ngập sâu.
Đặc biệt, ngành giáo dục thành phố cần căn cứ vào dự báo tình hình triều cường.
Triển khai phương án điều tiết thời gian đến trường và tan học phù hợp.
Nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn cho học sinh, giáo viên tại các khu vực ngập sâu.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình.
Của Truyền hình Nhân dân tuần này. Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.